Liên quan đến vụ chúng đấu giá 3 mỏ cát cao bất thường tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc tăng cường quản lý công tác đấu giá, quyền khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường.
Công điện nêu rõ trên địa bàn thành phố Hà Nội vừa qua kết quả chúng đấu giá cấp quyền khai thác 3 mỏ cát Liên Mạc ở quận Bắc Từ Liêm, Châu Sơn và Tây Đằng Minh Châu ở huyện Ba Vì cao gấp nhiều lần so với giá khởi điểm.
Có yếu tố bất thường, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, có thể tạo ra hiệu ứng đối với phát triển kinh tế xã hội và thị trường vật liệu xây dựng.
Để quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản là vật liệu xây dựng thông thường, chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo rà soát toàn bộ quy trình đấu giá.
Không để tổ chức cá nhân lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý để trục lợi, thất thoát, lãng phí, lợi ích nhóm.
Trường hợp vi phạm trong đấu giá ba mỏ cát phải được phát hiện sớm và xử lý, ngăn chặn hành vi lợi dụng đấu giá để đẩy giá, gây nhiễu loạn thị trường.
Trục lợi và báo cáo Thủ tướng trước ngày 20 tháng 11.
Đối với các bộ ngành liên quan, trong đó có Bộ Công an, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường nắm tình hình, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm quy định của pháp luật trong việc đấu giá cấp quyền khai thác khoáng sản.
Trước đó thì vào ngày 5 và 6 tháng 11, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội đã tiến hành tổ chức đấu giá quyền khai thác 3 mỏ cát trên địa bàn.
Tổng số tiền các tổ chức cá nhân trả trong phiên đấu giá lên đến gần 1.700 tỷ đồng, trong khi giá khởi điểm là